Tra làm rõ nguyên nhân một lái xe tải bị điện giật dẫn đến tử vong ở phường Tân Hòa. Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ 15 phút cùng ngày, lái xe Đồng Văn Tính, 26 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định, điều khiển xe tải đến ngõ ở khu phố 9, phường Tân Hòa.
Lúc này anh Tính dừng xe tháo bạt trên trần xe để bốc hàng hóa xuống cho một doanh nghiệp ở khu vực trên.
Trong quá trình tháo bạt, do bất cẩn nên cây sắt của khung bạt vướng vào dây điện của trạm biến áp trung thế bên đường, gây ra phóng điện khiến anh Tính bị điện giật, nằm bất tỉnh trên trần xe.
Mặc dù được người dân và nhân viên ngành điện nhanh chóng ngắt dòng điện đưa nạn nhân xuống đất, nhưng anh Tính đã tử vong.
Vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Dù nhiều lần lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân kiểm tra xử lý tình trạng lấn chiếm lòng lề đường, thế nhưng tình trạng này đến nay vẫn không thuyên giảm, thậm chí còn diễn biến phức tạp hơn.
Ghi nhận trên nhiều tuyến đường tại thành phố.
Hồ Chí Minh, nhiều hàng quán cơi nới mái hiên, che bạc, dựng bản hiệu, kê bàn ghế, để xe kính vỉa hè.
Thậm chí có những nơi chiếm vỉa hè và chiếm cả lòng đường của người tham gia giao thông.
Những hình ảnh này không chỉ gây nhếch nhác, mất mỹ quan mà còn để lại hậu quả nghiêm trọng như kẹt xe, va chạm tai nạn giao thông.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã yêu cầu các đơn vị phải xử lý nghiêm mọi trường hợp vi phạm trật tự đô thị, các hoạt động trái phép trên lòng, lề đường, vỉa hè.
Nếu địa phương nào còn để tái diễn tình trạng này, sẽ xử lý trách nhiệm người đứng đầu các cơ quan, đơn vị.
Thưa quý vị, đường Trường Trinh là tuyến giao thông quan trọng, góp phần giảm tải lượng phương tiện có trọng tải lớn đi qua trung tâm thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tuy nhiên, nhiều ngày nay, tuyến đường này xuất hiện nhiều.
Ổ gà gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Những hình ảnh này được ghi lại tại ngã tư giữa đường Trường Trinh và đường Phù Đổng, thành phố Việt Trì.
Tại khu vực này xuất hiện ổ gà chiếm gần hết bề mặt ưu tiên cho các phương tiện rẽ phải từ đường Phù Đổng và đường Trường Chinh.
Ở đây nó sinh ra một cái ổ gà này là mất an toàn giao thông.
Tại vì người ta đi qua có thể nó bất cập mà nhiều khi có thể xảy ra một cái tai nạn bất ngờ không ai lường trước được.
Cái ổ gà này là có xuất hiện trong Tết rồi, đến hiện tại đến bây giờ nó được.
2, 3 tháng rồi đấy.
Đây là nút giao thông có mật độ phương tiện đi lại cao, đặc biệt là các xe có trọng tải lớn vào từ khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Theo quan sát, không chỉ xuất hiện ổ gà trên bề mặt, đường Trường Chinh còn bị rạn nứt, sụt lún sâu và kéo dài.
Khi trời mưa, nước đọng lại thành vệt dài, gây ra tình trạng trơn trượt, mất lái, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông đối với các phương tiện đi lại qua đây.
Tất cả những cái đoạn đường này thì do những cái xe tải trọng lớn nó đi.
Thì nó cũng tạo thành những cái rãnh rất là khó đi.
Khi mà đi thì mình cảm giác như là nó không được chuẩn nữa, tay lái rất là nguy hiểm.
Điều đó thì tôi rất là mong muốn là các ngành chức năng ấy sớm sửa lại cái con đường.
Trước tình trạng kết cấu mặt đường đang bị hư hỏng, ngành chức năng cần có biện pháp cảnh báo an toàn tại khu vực này.
Đồng thời sớm triển khai phương án kỹ thuật để khắc phục, xử lý dứt điểm những điểm ổ gà, sụt lún, tránh để tai nạn giao thông đáng tiếc.